Nguyên nhân là do nhiều xác động vật bị vứt xuống dưới lòng suối, thối rữa bốc mùi, gây ô nhiễm môi trường và ảnh hưởng trực tiếp đến sức khỏe của người dân nơi đây.
Việc xác động vật bị vứt xuống lòng sông Hồng Líu không phải là hiếm gặp đối với bà con các tổ dân phố 22.
Phường Mường Thanh gây ô nhiễm môi trường nghiêm trọng. Thế nhưng thời gian gần đây, bà con không thể chịu đựng được nữa khi phát hiện số lượng lớn động vật chết dưới lòng con suối này.
Không chỉ có lợn, chó, mèo chết mà tất cả những gì bỏ đi người dân đều vứt trực tiếp xuống suối.
Đáng lo ngại hơn khi người dân lại không biết xử lý.
Những xác động vật này như thế nào và họ tiếp tục dùng gậy đẩy những xác vật này xuôi theo dòng nước.
Cái thời gian về đây, gần về đây đấy là xác động vật như là lợn, lợn chết là tầm cỡ khoảng 70-80 cân một con và 40-50 cân một con có.
Coi như thường xuyên người ta thả trôi theo về dòng suối này.
Thế là hiện nay là nước suối nó đã cạn, thế là nó đến đâu nó mắc cái đó, thế là người dân nó bốc mùi hôi thối lên.
Thế là người dân chúng tôi trong cái dẻo.
Suối này là các gia đình phát hiện ra là phải đẩy đưa nó đi theo, trôi theo đến tận cuối cùng của cái sông Nậm Rốm.
Thế thì chúng tôi cũng không biết cách nào để đào lên để chôn đâu được.
Bởi vì sao là nó thường xuyên như thế, chúng tôi không biết là làm sao.
Trước tình trạng ô nhiễm môi trường nghiêm trọng này, người dân ở một số tổ thuộc phường Mường Thanh.
Đã nhiều lần phản ánh lên thành phố Điện Biên Phủ và các cơ quan chức năng của tỉnh.
Nhưng địa phương vẫn chưa có những biện pháp chỉ đạo khắc phục.
Khi phóng viên truyền hình nhân dân trao đổi với lãnh đạo phòng Tài nguyên và Môi trường thành phố Điện Biên Phủ.
Thì họ vẫn không hề hay biết về sự việc nêu trên.
Liên quan đến cái thông tin mà xác động vật trôi dưới này tôi chưa nắm được.
Kể cả từ người dân phản ánh hay là tổ dân phố rồi là Ủy ban nhân dân các xã phường.
Các phường dọc cái tuyến này thì cũng chưa có phản ánh nào liên quan đến cái vấn đề mà xác động vật trôi trên suối đó.
Tôi sẽ có.
Trong quá trình kiểm tra thì cần phối hợp với các đơn vị liên quan.
Thì chúng tôi sẽ có trách nhiệm là phối hợp với các đơn vị liên quan để làm rõ.
Được biết, Ủy ban Nhân dân tỉnh Điện Biên đã phê duyệt dự án cải tạo.
Nâng cấp suối Hồng Líu và dự kiến sẽ được khởi công trong năm 2017 tới.
Thế nhưng, điều quan trọng là phải nâng cao ý thức của người dân.
Để họ không còn vứt xác động vật hay rác thải xuống lòng suối.
Các cơ quan chức năng cũng cần tăng cường quản lý và có biện pháp xử lý nghiêm khắc đối với những trường hợp này. Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn, trong thời gian gần đây, báo chí.
Cán bộ là người thân của lãnh đạo. Điều đáng lưu ý là phần lớn các vụ việc đang gây xôn xao dư luận trong thời gian vừa qua.
Đều được những người trong cuộc và các cơ quan có thẩm quyền khẳng định là làm đúng quy trình.
Và đã có ý kiến cho rằng khái niệm đúng quy trình trở thành chiếc áo giáp.
Cái vỏ bọc cho hành vi chạy quyền, chạy chỗ, chạy luân chuyển.
Một biểu hiện của sự suy thoái tư tưởng chính trị, đạo đức và lối sống.
Có nhiều sai sót cần làm rõ và khắc phục là điều mà dư luận đang rất quan tâm trong thời gian qua.
Đối với một số trường hợp bổ nhiệm cán bộ là người thân trong gia đình.
Nhiều cán bộ đã và đang giữ vị trí quản lý cho rằng không khó hiểu về việc.
Vì sao dư luận lại bức xúc khi việc bổ nhiệm được bao bọc bởi một lá chắn rất chắc chắn, đúng quy trình?
có thể một đồng chí thủ trưởng có quyền là không có quyền đề bạt người nhà hay cái gì
Thế nhưng mà tôi thì cái việc này thì phải nói thẳng, tức là trong luật thì cũng không chưa cấm, luật Việt Nam hiện giờ chưa cấm là trong một tỉnh chẳng hạn.
và tôi rất mong rằng các đồng chí nên nghĩ lên cái rộng hơn
Kết luận của Ủy ban Kiểm tra Trung ương liên quan tới ông Trịnh Xuân Thanh.
Nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Hậu Giang đã nhận được sự đồng tình của nhân dân cả nước.
Theo nhiều chuyên gia, đây không phải là một hiện tượng đơn lẻ mà là một hiện tượng điển hình của công tác cán bộ.
Và đương nhiên nó cũng được bảo vệ bằng lá chắn.
Đúng quy trình.
Tôi cho đấy là một cái sự mà lách luật, lách quy trình, chứ không phải là quy trình, không làm đúng quy trình.
Thế một vấn đề thứ nhất là vấn đề ông Trịnh Xuân Thanh đã làm mất 3.000 tỷ.
Tại sao ông lại chạy được vào Hậu Giang?
Như thế là ông phải có một cái kế hoạch chạy.
Đàng hoàng, có một cái âm mưu đàng hoàng, có một cái thủ thuật đàng hoàng và có một cái cách chạy đàng hoàng nhưng mới chạy lọt được.
Trả lời trên báo điện tử Đài Tiếng Nói Việt Nam, đồng chí Phan Xuân Sơn.
Ủy viên Hội đồng Lý luận Trung ương cho rằng.
Ông Trịnh Xuân Thanh là một cá nhân liên quan đến một nhóm lợi ích nào đó.
Nhóm đó là một nhóm có thế lực, là người có nhiều quyền, có nhiều tiền, có nhiều hiểu biết về quy trình công tác cán bộ.
Chỉ có như thế thì họ mới đưa một người yếu kém về tư tưởng chính trị.
Đạo đức lối sống, yếu kém về năng lực chuyên môn.
Lọt qua các công đoạn của quy trình công tác cán bộ và thăng tiến như vậy.
Đúng như Tổng Bí thư nói, qua sự việc này xem xét lại công tác tổ chức cán bộ của chúng ta.
Từ trung ương xuống đến tổng công ty dầu khí, tập đoàn dầu khí.
Rồi đến cái tỉnh ủy Hậu Giang, chứ không phải chỉ qua Trịnh Xuân Thanh.
Bản thân Trịnh Xuân Thanh không một mình.
Không thể làm lên những sự việc đó.
Đây là cái yếu của hệ thống tổ chức cán bộ của chúng ta.
Rõ ràng nó liên quan đến cả một cái mối quan hệ về công tác quản lý đề bạt cán bộ.
Sử dụng cán bộ, rồi là với quản lý các cái tính pháp lý của nhà nước.
Từ những sự việc này cho thấy, công tác cán bộ nói chung và từng khâu của công tác cán bộ nói riêng.
Còn nhiều hạn chế.
Bất cập, chưa đáp ứng được mục tiêu đề ra và chưa đáp ứng được yêu cầu nhiệm vụ của tình hình mới.
Chọn người tài chứ không chọn người nhà là nhấn mạnh của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Khi nói về tình trạng bổ nhiệm người thân vào các vị trí lãnh đạo.
Và cũng không phải ngẫu nhiên mà tại phiên họp thứ ba.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội diễn ra cách đây ít ngày.
Chủ nhiệm Ủy ban Tư pháp của Quốc hội, đồng chí Lê Thị Thanh Nga đặt vấn đề.
Đại biểu Quốc hội, dư luận, cử tri cũng như là báo chí phản ánh.
Trong công tác điều động, bổ nhiệm cán bộ thời gian qua còn rất nhiều vấn đề cần xem xét.
Một số trường hợp lạm dụng quy định điều động, bổ nhiệm cán bộ không đủ điều kiện tiêu chuẩn phẩm chất.
Năng lực chưa thực sự tiêu biểu, thiếu năng lực thực tế là người trong gia đình, người thân. Cái lòng tin của dân.
Đi của giảm đi, mà đặc biệt tôi nghĩ là sẽ giảm cái ý chí phấn đấu của thế hệ trẻ. Nếu mà các đồng chí giảm ý chí phấn đấu thì sẽ rất là thiệt hại, tức là cái hiệu quả công việc rất kém, bởi họ thấy rằng nếu họ không trong cái diện con ông cháu cha.
Họ không có tiền chẳng hạn và các thứ nói chung sẽ rất là khó, cho tôi rất là muốn là làm thế nào đấy.
Các đồng chí thủ trưởng cơ quan, tôi lại nhắc lại, những người đứng đầu thật là thật sự có tài.
Thật sự trong trẻo trong chuyện đấy thì tôi nghĩ chắc chắn sẽ giải quyết được vấn đề cán bộ.
Đảng ta đã thể hiện quyết tâm đấu tranh phòng chống tiêu cực, lợi ích nhóm, lợi ích chức vụ quyền hạn trong thực thi công vụ.
Thế nhưng công cuộc này có thành công hay không thì vai trò nêu gương của người đứng đầu rất quan trọng.
Cùng với đó là việc minh bạch trong tuyển dụng, bố trí, bổ nhiệm cán bộ.
Nếu lãnh đạo cơ quan đơn vị nói không với việc bổ nhiệm cán bộ theo kiểu hậu duệ, quan hệ, tiền tệ.
Thì cấp dưới chắc chắn sẽ không dám làm bừa.
Cho nên, để ngăn chặn và tiến tới đẩy lùi suy thoái, người đứng đầu ở các địa phương, cơ quan đơn vị phải nêu gương trước.
Nhất là trong công tác cán bộ, bởi cán bộ là cái gốc của mọi việc, gốc mà không vững, không tốt.
Thì mọi việc sẽ không tốt.
Trong phần tin quốc tế, Mỹ không đạt mục tiêu cho Hiệp định Paris về chống biến đổi khí hậu.
Facebook ra mắt mạng xã hội dành riêng cho giới văn phòng.
Hãng tin Reuters cho hay, Tổng thống Nga Vladimir Putin.
Với điều kiện chỉ bàn về vấn đề Syri.
Reuters dẫn nguồn thân cận với văn phòng Tổng thống Pháp cho biết.
Sáng 11 tháng 10, Điện Kremlin và Điện Élysée đã có trao đổi rằng.
Đáp lại đề xuất này, phía Nga bày tỏ muốn hoãn chuyến thăm dự kiến diễn ra vào ngày 19 tháng 10 tới.
Hiện phía Nga chưa đưa ra bình luận chính thức về thông tin này.
Thông tin được đưa ra chỉ một ngày sau khi Ngoại trưởng Pháp Jean-Marc Ayrault ngày 10 tháng 10 cho biết.
Nước này đang tìm cách hối thúc công tố viên của Tòa án Hình sự Quốc tế ICC mở cuộc điều tra.
Về điều mà ông gọi là tội ác chiến tranh mà các lực lượng quân sự của Nga và chính phủ Syri gây ra ở thành phố Aleppo, Syri.
Về cắt giảm khí thải nhà kính đề ra tại hội nghị Paris về chống biến đổi khí hậu hồi năm ngoái.
Theo Hiệp định Paris, Mỹ cam kết cho tới năm 2025 sẽ cắt giảm 28% lượng khí thải so với năm 2005.
Tuy nhiên, theo nghiên cứu của Tổ chức Biến đổi Khí hậu Tự nhiên, nước Mỹ chỉ có thể giảm được tối đa 4,8% lượng khí thải với các chính sách như hiện tại.
Nghiên cứu chỉ ra rằng nước Mỹ cần đẩy nhanh quá trình xóa bỏ các nhà máy nhiệt điện và khí đốt tự nhiên như hiện nay.
Và tăng cường sử dụng năng lượng tái tạo và xe hơi chạy điện.
Cũng như chuyển đổi hệ thống sưởi bằng dầu và khí ga như hiện tại sang sưởi bằng năng lượng điện.
Để đạt mục tiêu.
Vượt qua chiều cao của tòa nhà cao nhất thế giới hiện nay là 829 mét.
Với chi phí dự kiến khoảng 1 tỷ đô la Mỹ, tòa tháp có tên là The Tower sẽ được hoàn thành vào năm 2020.
Tòa tháp The Tower nằm trong dự án Dubai Creek Harbour, dự kiến có chung cư, sân chung trên gác mái.
Đài quan sát, nhà hàng và khách sạn.
The Tower sẽ được thiết kế bởi kiến trúc sư nổi tiếng người Tây Ban Nha gốc Thụy Sĩ Santiago Calatrava Valls.
Dù vậy, tháp The Tower khó có thể giữ danh hiệu tòa nhà cao nhất thế giới trong thời gian dài.
Bởi Ả Rập Xê Út cũng đang có kế hoạch xây tòa nhà chọc trời ở Jeddah với chiều cao lên đến 1 km, dự kiến hoàn thành vào năm.
2019. Facebook chính thức ra mắt mạng xã hội dành riêng cho công sở mang tên Facebook Workplace.
Đây là mạng xã hội có thu phí và được tối ưu hóa để kết nối mạng lưới đồng nghiệp tại công sở.
Tuyên bố của công ty cho biết Workplace được trang bị tất cả những tính năng phổ biến nhất của Facebook.
Nhờ đó, đồng nghiệp trong cùng một công ty có thể dùng Workplace để chia sẻ suy nghĩ.
Tài liệu hoặc trao đổi trực tuyến với nhau, mở các cuộc họp nội bộ trực tuyến.
Hay theo dõi từ xa buổi thuyết trình của nhóm điều hành thông qua Facebook Live.
Hiện Workplace được phát triển tách biệt với mạng Facebook thông thường.
Mạng công sở này cũng có ứng dụng di động riêng và người dùng không thể chuyển đổi nhanh chóng giữa hai mạng xã hội.
Để tương thích tốt hơn với môi trường doanh nghiệp, Workplace hỗ trợ thêm chức năng dùng tài khoản email công ty để đăng nhập.
Workplace của Facebook tính phí từ 1 tới 3 đô la Mỹ mỗi người, rẻ hơn khá nhiều so với các dịch vụ dành cho doanh nghiệp khác.
Thủ tướng Trung Quốc Lý Khắc Cường khẳng định nền kinh tế nước này trong quý 3 năm nay tăng trưởng ổn định hơn.
So với dự đoán và các rủi ro nợ hiện cũng đang nằm trong vòng kiểm soát.
Tuyên bố được Thủ tướng Trung Quốc đưa ra tại hội nghị cấp bộ trưởng lần thứ 5.
Diễn đàn kinh tế và hợp tác thương mại giữa Trung Quốc và các nước nói tiếng Bồ Đào Nha tại đặc khu Macau.
Ông Lý Khắc Cường khẳng định trong 9 tháng đầu năm nay đã có khoảng 10 triệu việc làm mới được tạo ra ở khu vực thành thị.
Bên cạnh đó, riêng trong tháng 9 vừa qua, tỷ lệ thất nghiệp đã giảm xuống mức dưới 5.
Chính phủ Trung Quốc hiện hướng tới mục tiêu tăng trưởng 6,5 tới 7% trong năm nay.
Thấp hơn nhiều so với tốc độ tăng trưởng của nước này trong 2 thập kỷ qua.
Chủ tịch nhóm các bộ trưởng tài chính Eurozone, ông Jeroen Dijsselbloem.
Hoan nghênh Hy Lạp đã hoàn tất công tác triển khai 15 bước cải cách do các đối tác châu Âu đề ra.
Eurozone đánh giá cao việc các nhà lãnh đạo Hy Lạp đã thông qua những biện pháp bổ sung cần thiết.
Để cải tổ hệ thống hưu trí và ngành năng lượng, tăng cường quản trị ngân hàng và tiếp tục chương trình tư nhân hóa.
Việc triển khai các bước quan trọng kể trên đã mở đường cho việc giải ngân 1,1 tỷ euro.
Để giúp Hy Lạp giải quyết các nhu cầu trả nợ trước mắt.
Eurozone thừa nhận Hy Lạp đã có nhiều tiến bộ đáng kể trong việc giảm nợ dòng trong tháng 7 và tháng 8.
Đồng thời nói rằng nước này cần hoàn thành các dữ liệu cho tháng 9 và tháng 10.
Các nhà khoa học của Anh cho biết họ đã ngăn chặn được sự phát triển của bệnh mất trí nhớ Alzheimer ở chuột.
Bằng cách sử dụng virus để đưa một gen đặc biệt vào não chuột.
Bước tiến có thể giúp các nhà khoa học tìm ra các phương pháp điều trị mới đối với căn bệnh trên.
Gen này có tên là.
GC1 alpha có thể ngăn chặn sự hình thành một loại protein là thành phần chính của các mảng protein amyloid.
Trong não của những người mắc bệnh Alzheimer.
Các nhà khoa học đã tiêm loại virus có chứa gen này vào hai khu vực có liên quan đến trí nhớ.
Ở những con chuột bị bệnh Alzheimer giai đoạn đầu là chân và vỏ não.
Những khu vực đầu tiên có sự hình thành các mảng protein amyloid.
Sau 4 tháng theo dõi, họ thấy trong não của những con chuột có gen PGC1 alpha.
Có rất ít các mảng protein amyloid so với những con chuột không có gen này.
Ngoài ra, trí nhớ của những con chuột có gen trên đã được cải thiện và tốt như trí nhớ của những con chuột bình thường khác.
Theo tác giả của nghiên cứu, phát hiện mở ra triển vọng sử dụng gen PGC1 alpha để điều trị bệnh Alzheimer trên người.
Những thông tin vừa rồi đã khép lại chương trình Thời sự sáng của Truyền hình Nhân dân.